Tàu cá vỏ thép nghề lưới chụp mang tên An Bình 88 đã được Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hải Phòng bàn giao cho ngư dân để đưa vào sử dụng.
Đây là tàu thứ 27 trong tổng số 43 tàu cá vỏ thép khai thác và dịch vụ thủy sản được đóng mới theo Nghị định 67 của Chính phủ mà Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phân bổ cho thành phố Hải Phòng.
Tàu đánh cá vỏ thép HP 90788 TS mang tên An Bình 88 có công suất gần 900 mã lực do công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ biển Việt đóng mới bàn giao cho chủ tàu là ông Đồng Đức Hanh ở thị trấn Cát Bà, huyện Cát Hải.
Tàu có chiều dài hơn 30 m, rộng 7,8 m, có khả năng hoạt động dài ngày trên biển với mức sóng từ cấp 5 đến cấp 7. Tổng giá trị của tàu An Bình 88 là gần 19 tỷ đồng.
Tàu An Bình 88 được thi công trong gần 8 tháng và sử dụng khai thác trong nghề lưới chụp.
Đây là loạt tàu đầu tiên của Hải Phòng được đóng mới theo Nghị định 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.